Lấy đi tính mạng của hơn 90.000 người. Đặc biệt trong hơn 120.000 ca mắc ung thư mỗi năm.
Thì có tới gần 2.000 ca là trẻ em và số bệnh nhân trẻ mắc ung thư cũng không ngừng gia tăng.
Điều này đang trở thành nỗi ám ảnh với bao gia đình và cả cộng đồng xã hội.
Hải Linh, một cậu bé quê ở miền Trung Du Phú Thọ, mới 15 tuổi nhưng cậu đã phải trải qua.
Hai lần phẫu thuật do ung thư. Lần phẫu thuật đầu tiên là căn bệnh ung thư quái ác, buộc cậu phải cắt đi một quả thận.
Lần thứ hai là ung thư ở thận đã di căn đến cột sống và cậu phải trải qua cuộc phẫu thuật dài để bác sĩ lấy đi một đốt sống bị ung thư.
Và thay vào đó là một đốt sống nhân tạo. Vậy là thời gian chính cậu phải gắn bó với chiếc giường, việc đi lại và bay nhảy.
Nô đùa cùng bạn bè chỉ còn trong mơ ước. Khi phát hiện mình bị ung thư thì lúc đầu em cũng thấy cảm thấy sốc và suy sụp, cũng không muốn giao tiếp với người ngoài nhiều, cũng chỉ ở.
Kém Hải Linh 1 tuổi là cậu bé nằm chung giường bệnh Tống Viết Nhật. Nhật quê tận Đắk Lắk nhưng do ung thư xương ở cổ tay nên bác sĩ buộc phải tháo khớp cả cánh tay của cậu để phòng di căn.
Vậy mà Viết Nhật cũng đã gắn bó với khoa nhi Bệnh viện Ca Trung ương này từ.

vậy mà viết nhật cũng đã gắn bó với khoai nhi bệnh viện ca trung ương này nhật quê tận đắk lắc nên bác sĩ buộc phải tháo khớp cả cánh tay của cậu để phòng di căn

Các trinh sát từ đơn vị chống khủng bố thuộc cơ quan cảnh sát hạt West Midlands đã bắt giữ ba đối tượng tại thành phố Birmingham và hai đối tượng khác tại Stoke-on-Trent. Các đối tượng này từ 18 đến 37 tuổi.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra, lực lượng cảnh sát cũng tiến hành tìm kiếm thêm các trang thiết bị và tài sản mà những đối tượng nêu trên sở hữu.
Một đội rà phá bom mìn của quân đội đã được triển khai đến quận Lee Bank ở trung tâm thành phố Birmingham để dò tìm và vô hiệu các thiết bị nổ nếu có.
Đám cháy rừng lớn bao phủ phía bắc công viên quốc gia Yosemite ở bang California, Mỹ tiếp tục lan rộng và tiến gần hơn đến khu vực gần một hồ chứa cung cấp nước cho hầu hết thành phố San Francisco.
Thống đốc bang California Jerry Brown đã buộc phải ban bố tình trạng khẩn cấp do đám cháy đe dọa đến hồ cấp nước và mạng lưới điện của thành phố.
Một bản đồ đăng trên trang web của hệ thống thông tin thảm họa đang theo dõi diễn biến vụ cháy.
đám cháy rừng lớn bao phủ phía bắc công viên quốc gia yosemite ở bang california mỹ tiếp tục lan rộng và tiến gần hơn đến khu vực gần một hồ chứa cung cấp nước cho hầu hết thành phố san francisco
Cách đám cháy rừng khoảng 320 cây số về phía tây. Nguồn tin này cũng cho biết lực lượng cứu hỏa mới chỉ khống chế được 7% đám cháy.
Hơn 2.800 lính cứu hỏa với sự trợ giúp của máy bay trực thăng và máy bay chữa cháy vẫn đang chật vật chống chọi với lửa.
Trước đó, truyền thông địa phương cho biết ngọn lửa khổng lồ đã thiêu rụi hơn 54.000 hecta rừng và khiến khu vực phía tây bắc của công viên Yosemite phải đóng cửa.
Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cho biết nền kinh tế Mỹ đang tiến gần tới các mục tiêu đề ra, qua đó bóng gió khả năng tăng lãi suất vào thời gian tới.
Tờ Nhật báo Phố Wall dẫn lời bà Yellen phát biểu với giới kinh tế và lãnh đạo các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới.
Đang họp tại Jackson Hole, Wyoming, với thị trường lao động tiếp tục vững chắc và các hoạt động kinh tế cũng như triển vọng tích cực về các hoạt động kinh tế và lạm phát.
Bà tin rằng trong mấy tháng gần đây, khả năng lãi suất tăng đã tăng lên.
Tuy nhiên, bà Yellen vẫn chưa nhắc gì đến thời hạn tăng lãi suất và nói rằng mọi khả năng vẫn sẽ phải phụ thuộc vào số liệu kinh tế trong thời gian tới.
Như báo cáo việc làm phi nông nghiệp của Mỹ dự kiến công bố vào thứ Sáu tuần sau mùng 2 tháng 9.
Các nhà khoa học Australia đã tiến hành thành công những thử nghiệm một loại.
Robot chăn thả ra súc, trợ thủ đắc lực cho các chủ nông trại.
Robot có tên là Swagbot gồm 4 bánh xe có thể di chuyển trên mọi địa hình.
Robot được trang bị thân khung không thấm nước và hoạt động bằng các động cơ điện.
Hiện tại robot này mới chỉ theo dõi gia súc theo thời gian thực.
Nhưng các nhà nghiên cứu đang trang bị thêm những bộ cảm biến để khai thác tối đa các chức năng của robot.
Người lãnh đạo dự án cho biết công trình nghiên cứu chế tạo robot sẽ tiếp tục trong 2 năm nữa.
Với hy vọng làm cho Swartbot trở thành robot vạn năng và có thể hoạt động độc lập.
Robot có chức năng theo dõi sức khỏe gia súc từ đo nhiệt độ đến thu thập mẫu phân.
Xác định sinh khối và thậm chí là làm cỏ.
Trẻ em bị mắc nhược cơ có thể được hỗ trợ với một thiết bị đeo thông minh.
Để giúp các em trong các hoạt động thường ngày.
Đây là một sáng chế của một sinh viên trường Đại học Nghệ thuật Hoàng gia Vương quốc Anh.
Thiết bị này hiện đang được trưng bày tại trung tâm triển lãm của trường.
Có thể được gắn vào tay của các bệnh nhi và giúp các em hoàn thành các cử động bình thường các em thấy khó khăn.
Ví dụ như đưa thìa thức ăn vào miệng.
Xin Yang Tân, tác giả của sáng chế này cho biết.
Thiết kế này khác với những sản phẩm trên thị trường bởi nó hỗ trợ rất lớn cho khớp xương của người sử dụng.
Những cảm biến điện tử sẽ phát hiện những tín hiệu của cơ bắp.
Sau đó kích hoạt các thiết bị chuyển động để di chuyển cánh tay.